Tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ Hà Nội, Cục Nghệ thuật biểu diễn phối hợp với Hội Nghệ sĩ múa Việt Nam tổ chức bế mạc và trao giải thưởng cuộc thi Tài năng trẻ biên đạo múa 2000.
10 tác phẩm múa có chất lượng cao được ban tổ chức trao tặng giải thưởng trong cuộc thi lần này.
Qua hai vòng thi có tổng số 38 tác phẩm của 26 biên đạo, đại diện cho 15 đơn vị thuộc các tỉnh, thành phố trung ương và địa phương.
Với sự tham gia trình diễn của gần 100 nghệ sĩ diễn viên các đơn vị nghệ thuật.
Kết quả một giải nhất thuộc về biên đạo Nguyễn Hải Trường, Học viện Múa Việt Nam với tác phẩm Quệ Già.
Hai giải nhì thuộc về các biên đạo Hoàng Thị Nguyệt, Nhà hát ca mối nhạc tỉnh Sơn La.
Tác phẩm Khen Ngược và Tạ Xuân Chiến, Học viện Múa Việt Nam, tác phẩm Giấc ngủ chưa lành.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao 3 giải ba, 4 giải khuyến khích và một số giải thưởng phụ nhằm động viên khích lệ các biên đạo múa trẻ như giải thưởng dành cho biên đạo trẻ triển vọng.
Giải thưởng dành cho biên đạo sáng tạo trong sử dụng ngôn ngữ văn hóa vùng miền, giải thưởng dành cho biên đạo trẻ nhất cuộc thi và giải thưởng sáng tạo sử dụng ngôn ngữ múa.